Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 28 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 28 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có một ca tại Đà Nẵng và một ca tại Hà Nội, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.038 ca.
Cả nước cũng đã có thêm 26 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, trong tổng số 1.038 ca đã có số ca điều trị khỏi là 663 ca, số ca còn đang điều trị là 345 ca, số ca tử vong là 30 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 69.485 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 1.466 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 18.200 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 49.819 người.